Tâm của đối thủ đã khiến Garcia phải cần đến 12 game đấu mới có thể có được phần thắng với tỷ số 7-5.
Qua đó, nối gót các tay vợt mạnh góp mặt tại vòng 2.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.